Từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 10, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái đã tiếp xúc cử tri tại các địa phương trong tỉnh.
Tại các buổi tiếp xúc, đa số ý kiến của các cử tri tập trung vào nội dung xây dựng hệ thống hạ tầng.
Để phục vụ phát triển kinh tế xã hội, hỗ trợ kinh phí để xây dựng.
Gia cố các bờ kè tại các dòng sông, suối nhằm thích ứng với biến đổi khí hậu.
Xây dựng đường nối cao tốc Nội Bài Lào Cai với các huyện miền Tây của tỉnh.
Xây dựng hệ thống xử lý rác thải tại thị xã Nghĩa Lộ.
Tỉnh Yên Bái đang huy động mọi nguồn lực để đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Thu hút các doanh nghiệp, nhà đầu tư vào địa bàn nhằm giải quyết lao động.
Việc làm, góp phần xóa đói giảm nghèo một cách bền vững.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận, đánh giá cao những thay đổi.
Phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Yên Bái thời gian qua.
Đồng chí lưu ý trong thời gian tới, tỉnh Yên Bái cần tập trung thu hút các chương trình.
Dự án đầu tư xây dựng hạ tầng cho hệ thống điện, đường giao thông nông thôn.
Tạo động lực để giúp đồng bào vùng cao nâng cao đời sống.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng tiếp thu những ý kiến kiến nghị của cử tri.
Để chuyển tới các bộ ngành của Trung ương tại kỳ họp thứ hai sắp tới.